Sau 23 năm lẫn trốn truy nã về tội trộm cắp tài sản, đối tượng Nguyễn Thanh Tuấn, 46 tuổi.
Trú tỉnh Đồng Nai vừa bị công an tỉnh phối hợp với công an tp hcm bắt giữ khi đang lẫn trốn tại tp hcm.
Ngày 19 tháng 5 năm 1998, Nguyễn Văn Thuận và Nguyễn Thanh Tuấn đột nhập vào nhà anh Lâm Hùng.
Ở phường Quang Vinh, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, rồi một đồng hồ đeo tay trị giá khoảng 1,1 triệu đồng.
Anh Hùng phát hiện tri hô cùng người dân bắt được Thuận, còn Tuấn đã nhanh chân bỏ trốn.
Quá trình điều tra, đối tượng Thuận khai nhận trước đó cả hai đã đột nhập vào nhà của chị Trần Thị Lý.
Cũng tại phường Quang Vinh, trộm cắp một xe máy trị giá khoảng 10 chỉ vàng 24K.
Công an tỉnh Đồng Nai đã xây dựng kế hoạch phù hợp với các tỉnh thành lân cận.
Tiến hành xác minh truy bắt đối tượng Tuấn.
Đến ngày 27 tháng 6, xác định đối tượng đang lẫn trốn tại xã Phước Thạnh, huyện Củ Chi.
Nên đã phối hợp với công an tp hcm bắt giữ.
Cũng trong ngày, Công an huyện Trảng Bom đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 2 tháng đối tượng Lương Thành Công, 29 tuổi, quê tỉnh Nam Định.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó chiều ngày 13 tháng 6, Công cùng một đối tượng Nguyễn Văn Trình, 31 tuổi.
Quê tỉnh Nam Định hiện đang bỏ trốn, rủ nhau đến địa bàn xã Sông Trầu.
Xem ai sơ hở trong việc quản lý tài sản thì ra tay trộm cắp tài sản bán lấy tiền tiêu xài.
Khi đi ngang qua nhà trọ ở ấp 1 xã Sông Trầu, phát hiện có nhiều xe máy dựng ngoài hành lang không có người trông coi.
Trình đứng ngoài cảnh giới còn con mò vào dùng đoạn phá khóa rồi trộm chiếc xe máy trị giá 17 triệu đồng.
Người dân phát hiện bắt đối tượng giao công an xử lý. Được biết Luân Thành Công là đối tượng không nghề nghiệp, lại nghiện ma túy.